Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Công an thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Văn Thân.
Sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại Huề Trì, phường An Phụ, thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này cao 1m66 và có nốt ruồi cách 1 cm trên sau cánh mũi phải.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương.
Là đối tượng Nguyễn Văn Tân, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại thôn Phương Khê, xã Chi Lăng Bắc.
Huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương.
Đối tượng này cao 1m62 và có nốt ruồi cách 2 cm sau đuôi lông mày trái.
Còn về tội hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Cường.
Sinh năm 2003, hộ khẩu thường trú tại khu Quảng Trí, phường Phạm Thái.
Thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm dưới trước đuôi mắt trái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo.

Có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.